Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, độ mặn ở các cửa sông vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đang có xu thế tiếp tục giảm từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 4 tháng 4.
Trong thời gian này, các khu vực có khả năng lấy được nước ngọt vào thời kỳ chiều thấp, chân chiều.
Bao gồm Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây, tỉnh Long An, từ 75 km đến 85 km trở vào.
Sông Cổ Chiên từ 35 km đến 40 km trở vào thuộc huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Trên sông Hậu từ 40 km đến 45 km trở vào thuộc huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Trên sông Cái Lớn từ 45 km đến 50 km trở vào thuộc huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Tuy nhiên tại các cửa sông Hàm Luông, Cửa Tiểu, Cửa Đại thuộc các tỉnh Bến Tre và Tiền Giang.
Mặn vẫn liên tục duy trì ở mức cao, ít có khả năng xuất hiện nước ngọt kể cả vào lúc chân chiều.